Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải báo cáo chi tiết thông tin liên quan đến hoạt động vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng ô tô.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi các đơn vị kinh doanh vận tải trên địa bàn thành phố về việc báo cáo triển khai thực hiện các quy định của pháp luật về hoạt động vận tải bằng ô tô.
Nội dung kiểm tra bao gồm giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận đầu tư, giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô, bộ phận quản lý, số lượng hợp đồng vận chuyển hành khách, vận tải hàng hóa và giấy vận chuyển đã ký kết.
Đáng chú ý, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị vận tải phải khai báo rõ tổng số phương tiện vận tải, số phương tiện đã lắp đặt thiết bị giám sát hành trình, số phương tiện có thiết bị giám sát hành trình truyền về dữ liệu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.